Tại Mỹ, cơ quan quản lý dược phẩm và thực phẩm nước này thông báo đợt khan hiếm thuốc đầu tiên liên quan đến dịch COVID-19, dù không cho biết cụ thể tên loại thuốc này.
Trong tuần này, Cơ quan Quản lý Dược phẩm và Thực phẩm của Mỹ xem xét khoảng 20 loại thuốc có nguồn dược liệu hoặc được sản xuất tại Trung Quốc và liên hệ với các hãng dược phẩm để đánh giá liệu họ có phải đối mặt với tình trạng khan hiếm do dịch COVID-19 hay không.